Nền tảng kết nối theo yêu cầu giúp tôi là sản phẩm do Trung tâm Công nghệ phòng chống dịch COVID-19 quốc gia cung cấp.
Cung cấp một hệ sinh thái kết nối với các y bác sĩ, nhân viên y tế, chuyên gia tâm lý.
Để hỗ trợ đối tượng như thai phụ, trẻ em, người già, người có bệnh nền, khuyết tật.
Theo tiến sĩ Trần Việt Hùng, đồng sáng lập dự án Giúp Tôi, hệ thống bệnh viện có vùng dịch như Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Gặp quá tải nặng nề khi số ca f, đặc biệt là f nặng tăng cao.
Trong khi đó, rất nhiều F0 nhẹ, F0 không có triệu chứng, bệnh nhân mắc bệnh nền khác có nhu cầu khám chữa bệnh.
Không thể tiếp cận được các dịch vụ y tế.
Với Giúp Tôi, người dùng cần tư vấn y tế có thể gửi yêu cầu trên nền tảng.
Chờ kết nối y tế, bác sĩ hoặc chuyên gia y tế phù hợp và nhận tư vấn thông qua tin nhắn, cuộc gọi video.
Với thao tác đơn giản, nhanh chóng.
Lực lượng y tế, chuyên gia tâm lý chỉ cần mở app và tham gia tư vấn hỗ trợ cộng đồng.
Vào thời gian rảnh, tắt app khi bận.
Việc bảo đảm thông tin, bảo mật thông tin để tránh việc y bác sĩ phải nhận những cuộc gọi không cần thiết.
Sau khi tham gia tư vấn cũng được nhóm sáng lập lưu tâm.
Ngoài ra có nhiều ứng dụng phi lợi nhuận của các nhà phát triển cá nhân hoặc cơ quan quản lý nhà nước xây dựng.
Nhằm hỗ trợ cho cộng đồng trong giai đoạn đại dịch đang làm đảo lộn cuộc sống.
Chẳng hạn bản đồ cứu trợ SOS Map.
Chia sẻ thông tin do người khó khăn cần thực phẩm, nhu yếu phẩm, kết nối với người có khả năng hỗ trợ.
Oxy 247 là ứng dụng cung cấp dữ liệu để người dân lẫn cơ quan y tế tìm nhanh các bệnh viện còn giường oxy.